Sau 4 ngày đua tài quyết liệt với tinh thần khách quan, trung thực, đoàn kết.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tổ chức lễ bế mạc hội thi Olympic các môn khoa học Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh toàn quân lần thứ 8 năm 2018.
Điều đáng ghi nhận trong hội thi lần này là năng lực trí tuệ của từng cá nhân.
Tập thể được phát huy, thể hiện sự vươn lên không ngừng trong nghiên cứu.
Học tập lý luận chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Với sự tranh tài quyết liệt qua các vòng thi, hội thi đã lựa chọn được các đội.
Và cá nhân đạt thành tích cao nhất, đó là giải nhất thuộc về đội trưởng sĩ quan chính trị.
Giải nhì và giải ba thuộc về Học viện Biên phòng, Trường Sĩ quan Lục quân 1, Học viện Hậu cần.
Kết quả hội thi đã phản ánh đúng chất lượng dạy và học các môn khoa học Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh của các giảng viên và học viên, để từ đó tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng dạy và học của thầy và trò, góp phần xây dựng bản lĩnh chính trị.
Thế giới quan, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, nhà nước và nhân dân.